Lực lượng Houthi ở Yemen đã lao vào vòng chiến sự giữa Israel và Hamas từ khoảng cách hơn 1.600 km tính từ sở chỉ huy của phong trào này tại Sana.
Nhóm tay súng này vào ngày 31 tháng 10 tuyên bố rằng họ đã phóng máy bay không người lái và tên lửa vào Israel trong loạt vụ tấn công.
Cho thấy những rủi ro an ninh trong khu vực của cuộc xung đột Israel-Hamas.
Tuyên bố trên đã chỉ ra quy mô ngày càng mở rộng của cuộc xung đột ở dải Gaza, khiến cho các quốc gia lo lắng.
Phong trào Houthi đang nỗ lực bày tỏ tinh thần ủng hộ người Palestine kể từ khi xung đột nổ ra ở dải Gaza vào ngày 7 tháng 10.
Với những đòn hỏa lực nhắm vào Israel, Houthi đã mở ra một mặt trận mới sau 8 năm chiến tranh với liên minh do Ả Rập Xê Út dẫn đầu ở khu vực này.
Trong khi đó, ngày 31 tháng 10, quân đội Israel cho biết họ có thêm 9 binh sĩ thiệt mạng.
Đưa tổng số binh sĩ thiệt mạng ở dải Gaza kể từ khi bắt đầu chiến dịch trên bộ.

Trong khi đó, chiến dịch trên bộ ở Gaza tiếp tục được đẩy mạnh.
Tới nay, quân đội Israel đã tấn công 11.000 mục tiêu của Hamas ở vùng lãnh thổ này của Palestine.
IDF cho biết thêm các hoạt động trên bộ ở dải Gaza, bao gồm tấn công các mục tiêu của Hamas, tiếp tục diễn ra suốt đêm ngày 31 tháng 10.